Có thể thấy, dịch bệnh đang có chiều hướng vô cùng phức tạp, nhất là với ổ dịch ở quận Long Biên.
Trong khi rất nhiều người đang băn khoăn về lộ trình nới lỏng giãn cách của Hà Nội.
Thì liệu rằng ổ dịch này có ảnh hưởng tới định hướng nới lỏng lâu dài của chính quyền Hà Nội hay không?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Ổ dịch mới tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm ca mắc COVID-19.
Trong thời điểm Hà Nội sắp đến mốc 21 tháng 9 sẽ tiếp tục nới lỏng một số hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Vừa qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội trưa 20 tháng 9 cho biết.
Ổ dịch mới liên quan đến phường Việt Hưng, quận Long Biên tiếp tục ghi nhận thêm một ca mắc thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 13 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại khu vực này.
Hiện chính quyền địa phương đã phong tỏa ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng với 58 hộ gia đình.
Và 183 nhân khẩu. Cơ quan y tế đã test nhanh kháng nguyên cho 183 người và đều cho kết quả âm tính.
Hiện đã lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Khu dân cư tại ngách 15 ngõ 68 phường Ngọc Thụy cũng đã bị phong tỏa tạm thời với 64 hộ gia đình và 214 nhân khẩu.
Cơ quan y tế đã test nhanh kháng nguyên cho 214 người dân, cho kết quả đều âm tính, hiện đã lấy mẫu gộp để xét nghiệm PCR.
Theo CDC Hà Nội, có một số địa điểm liên quan đến ổ dịch này.
Bao gồm nhà máy xe lửa Gia Lâm, phường Gia Thụy, công ty thoát nước số 5 phường Gia Thụy, chợ Kim Quan phường Việt Hưng.
Điểm tiêm chủng nhà văn hóa phường Việt Hưng, điểm tiêm chủng trường tiểu học Đoàn Kết phường Thạch Bàn.
Các địa điểm trên đã lấy mẫu xét nghiệm cho những người liên quan và đều cho kết quả âm tính.
Đánh giá về tình hình dịch COVID-19 hiện tại trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Trao đổi với báo Lao động, Bí thư Đảng ủy phường Việt Hưng Đinh Quang Luận cho biết.
Sau khi thực hiện đồng bộ các biện pháp từ test nhanh COVID-19, truy vết, phong tỏa tại ba tổ dân phố.
Có liên quan đến ca mắc tại ngõ 17 phố Kim Quan đã cho kết quả âm tính.
Tính đến thời điểm này, tất cả các ca f trên địa bàn phường đều là người trong cùng một gia đình.
Chưa từng ghi nhận trường hợp nào tiếp xúc ngoài phạm vi này, ông Luận nói.
Theo lãnh đạo phường Việt Hưng, CDC Hà Nội và các đơn vị chuyên ngành đánh giá tình hình dịch.
Tại địa phương cơ bản đã được kiểm soát, chưa có nguy cơ lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng.
Mà chỉ bó hẹp trong phạm vi hộ gia đình.
Ngoài ra, ông Đinh Quang Luận cũng thông tin thêm, phường đang kiểm soát tối đa khả năng lây lan dịch.
Trong cộng đồng từ điểm dịch thành phố Kim Quan theo nguyên tắc ai ở đâu ở yên đấy.
Không để ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân trên địa bàn.
Liên quan đến các ca mắc gần đây xuất hiện trên địa bàn quận Long Biên.
Trong khi quận này vừa được thành phố Hà Nội nới lỏng một số hoạt động dịch vụ.
Trao đổi với Lao động, Thượng tá Hứa Việt Hưng, trưởng công an quận Long Biên cho biết.
Sau khi ghi nhận các ca mắc COVID-19 trên địa bàn quận trong những ngày qua.
Địa phương chỉ thực hiện các biện pháp phòng dịch, truy vết, phong tỏa và không có chuyện siết giấy đi đường.
Kiểm soát người dân đi lại.
Về công tác phòng chống kiểm soát dịch tại địa phương sẽ căn cứ vào chỉ đạo từ thành phố Hà Nội.
Và lãnh đạo của quận Long Biên, Thượng tá Hứa Việt Hưng cho hay.
Đánh giá về lộ trình Hà Nội tiếp tục nới lỏng một số hoạt động kinh doanh dịch vụ vào mốc ngày 21 tháng 9.
Và liệu thành phố có bị ảnh hưởng khi ổ dịch tại quận Long Biên xuất hiện?
Ca nhiễm. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Xuất hiện ổ dịch mới tại Hà Nội là điều đã được dự báo trước và việc loại bỏ hoàn toàn F trong cộng đồng.
Gần như là bất khả thi.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, lộ trình nới lỏng giãn cách được xây dựng chặt chẽ dựa trên đánh giá.
Các yếu tố nguy cơ và linh hoạt theo diễn biến của dịch.
Do đó khi xuất hiện một ổ dịch mới, người dân không nên quá hoảng sợ mà đảo lộn lộ trình nới lỏng giãn cách.
Nếu chỉ vài ổ dịch thì khoanh vùng, phong tỏa, ổ dịch hẹp nhất.
Không vì một vài ổ dịch đã phong tỏa mà giãn cách xã hội trên diện rộng toàn phường, quận, huyện hay là toàn thành phố.
Chỉ còn nốt hôm nay, Hà Nội sẽ chính thức nới lỏng giãn cách, thu hẹp phạm vi khoanh vùng.
Vậy sau 21 tháng 9, ra vào thành phố cần giấy tờ gì?
Quý vị hãy thật lưu ý thông tin này.
Ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Hiện tại, Hà Nội đang có những điều chỉnh trong biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Tại các chốt cửa ngõ thủ đô, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo lực lượng thanh tra kiểm tra kỹ lưỡng.
Khi quét mã, các phương tiện và người lái nếu giấy tờ hợp lệ sẽ được qua ngay chốt.
Nếu giấy tờ không đúng quy định thì kiên quyết yêu cầu quay đầu.
Ông Viện cũng cho biết, nếu sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội nới lỏng một số hoạt động, dịch vụ.
Thì đơn vị cũng tập trung xây dựng phương án để mở lại các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Và liên tỉnh theo từng giai đoạn, phù hợp với các quy định về kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố sẽ tạo điều kiện cho người lao động trở lại thành phố làm việc.
Trên cơ sở tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Trong đó, người ở tỉnh thành khác vào Hà Nội làm việc, lao động trong các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Được phép hoạt động thì cần phải có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Bên cạnh giấy tờ theo quy định, người dân cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng PCR.
Có giá trị trong vòng 3 ngày.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang xây dựng bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Việc này cũng góp phần giúp cho người lao động tại các xí nghiệp xe buýt.
Được quay trở lại làm việc, ổn định cuộc sống.
Theo một cán bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Ngày đầu tuần làm việc ngày hôm nay 20 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường.
Để điều tiết tránh ùn ứ của các phương tiện đi lại trong các giờ cao điểm.
Sau ngày 21 tháng 9, khi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội có văn bản chỉ đạo mới.
Phòng Cảnh sát Giao thông và các lực lượng công an sẽ thực hiện và có công tác kiểm soát giao thông mới.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục thực hiện theo văn bản chỉ đạo của thành phố.
Hiện tại, 23 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở cửa ngõ thủ đô vẫn được duy trì.
Ngoài ra còn có 12 tổ cơ động mạnh tăng cường công tác kiểm tra xử lý nghiêm.
Triệt để các hành vi vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các vi phạm pháp luật khác.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ này, lực lượng chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác.
Khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ công nhân.
Người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, thành phố đó và giấy xác nhận của chính quyền.
Nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội, lễ tang đi sân bay Nội Bài để công tác, kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện.
Lịch trình vào ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm 2021.
Thời điểm ban hành chỉ thị số 17 muốn quay trở lại Hà Nội, các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu.
Từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội. Cần phải chuẩn bị căn cước công dân.
Các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán, giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 6 tháng 9.
Thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 của thành phố Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội.
Mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường của người tham gia giao thông.
Cũng từ chiều 16 tháng 9, 39 chốt trực của Công an thành phố Hà Nội đã được dỡ bỏ.
Không kiểm soát giấy đi đường ở vùng xanh.
Chúng ta lại cùng tiếp tục với những tin tức dịch bệnh ở Hà Nội.
Sở Y tế tp Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất.
Tuyệt đối không lơ là, chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín ở mức cao nhất.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
và ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tục thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị số 06 ngày 12 tháng 5 năm 2021.
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện.
Phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 3088 ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Quyết định số 4999 ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Về việc ban hành bộ tiêu chí bệnh viện, phòng khám, phòng chống dịch covid mười chín.
Và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Cập nhật báo cáo theo hướng dẫn của Bộ Y tế và báo cáo Sở Y tế một lần một tháng.
Tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS cov hai đối với người bệnh.
Người hỗ trợ chăm sóc người bệnh, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, biểu hiện cúm.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú.
Lưu ý tại các khoa cấp cứu hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ.
Bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mãn tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng, thở máy, v v.
Để chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2, cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát việc thực hiện phòng chống covid mười chín.
Tại các khoa phòng, bộ phận trong bệnh viện.
Đặc biệt lưu ý khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ.
Các bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi ngờ đến khám.
Tổ chức vùng đệm, các khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh đi từ vùng dịch.
Ca bệnh nghi ngờ trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Sẵn sàng đảm bảo vật tư, trang thiết bị, thuốc để phục vụ cho người bệnh.
Theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.